Trong hai ngày 19 và 20 tháng 7, Cục Hậu cần Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phối hợp với Bệnh viện Y học Cổ truyền Quân đội và Cục Hậu cần Quân khu 5.
Đã tổ chức chương trình khám bệnh, tư vấn sức khỏe cho các đối tượng chính sách.
Tại hai xã Bình Giang và Bình Dương, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Chương trình đã khám cấp thuốc miễn phí cho hơn 400 đối tượng chính sách.
Người có công với cách mạng và thân nhân liệt sĩ có hoàn cảnh khó khăn.
Tại hai xã Bình Dương và Bình Giang.
Dịp này đoàn đã thăm hỏi và trao tặng 30 xuất quà.
Mỗi suất trị giá 1,5 triệu đồng cho các mẹ Việt Nam anh hùng.
Gia đình chính sách, người có công với cách mạng tiêu biểu.
Đồng thời đến viếng các mẹ Việt Nam anh hùng đã từ trần.
Tại hai xã Bình Dương và Bình Giang, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đây là chương trình phối hợp thường niên giữa Cục Hậu cần với các đơn vị quân đội.
Nhân kỷ niệm 72 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2019.